Thành ủy Hà Nội đã tổ chức hội thảo lấy ý kiến của các ban đảng, mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội và các bộ ban ngành trung ương.
Vào dự thảo đề án thí điểm quản lý theo mô hình chính quyền đô thị tại thành phố Hà Nội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội thảo.
Tại hội thảo, các đại biểu đã cho ý kiến vào hai phương án được thành phố Hà Nội đề xuất.
Phương án 1 là xây dựng mô hình tổ chức hai cấp chính quyền, cấp thành phố và cấp quận, huyện, thị xã, một cấp hành chính tại xã, phường, thị trấn.
Phương án hai là xây dựng mô hình tổ chức một cấp chính quyền thành phố, một cấp hành chính quận huyện thị xã và một cơ quan hành chính đại diện xã phường thị trấn.
Qua thảo luận, hầu hết các ý kiến đều chung nhận định việc thí điểm quản lý theo mô hình chính quyền đô thị tại thành phố Hà Nội có ý nghĩa quan trọng, cần thiết trong tình hình hiện nay.
Có ý kiến cho rằng nên thí điểm từng bước, lúc đầu là các quận, phường, sau đó đến các huyện, xã lân cận nội thành, cuối cùng mới tiến hành ở tất cả các địa phương còn lại.
Nhưng một số ý kiến khác đề nghị nên làm đồng bộ cả thành phố.
Kết luận hội thảo, đồng chí Hoàng Trung Hải cho biết, thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục chỉ đạo hoàn thiện đề án với mục tiêu xây dựng chính quyền đô thị Hà Nội tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả, công khai, minh bạch, đáp ứng yêu cầu phát triển.
Đồng chí Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải nhấn mạnh, phạm vi thí điểm đề án này sẽ là toàn thành phố, chứ không có chính quyền đô thị ở nội thành bên cạnh một chính quyền nông thôn.